Sau thời gian nghỉ Tết Nguyên đán, hàng nghìn tàu cá ngư dân Quảng Bình lại tất bật ra khơi đánh bắt.
Trong chuyến biển đầu năm, hàng trăm tàu cá của ngư dân phấn khởi trở về với những khoang tàu đầy cá.
Đây là một tín hiệu vui, báo hiệu một năm mới đánh bắt bội thu của ngư dân Quảng Bình.
Ngay từ sáng sớm, cảng cá Nhật Lệ đã tấp nập, nhộn nhịp tàu thuyền.
Những tàu cá trở về sau chuyến biển đầu năm mang theo nhiều hải sản có giá trị như cá thu, cá bớp, cá mú tươi ngon.
Qua năm mới này là tàu bè rồi đi vào cũng tấp nập, làm ăn cũng mua bán cũng dễ dàng.
Lượng cá trên bờ chúng lại thì cũng đầy đủ.
Nào là cá bớp, cá chim rồi cá sủ, các loài đầy đủ các loài cá cả.
Không chỉ riêng cảng Nhật Lệ, nhiều cảng cá khác tại Quảng Bình cũng đã có chuyến sông biển đầu năm thuận lợi.
Hải sản đầu năm hút hàng, thương lái thu mua tại bến với giá cao, ngư dân rất phấn khởi.
Để cho cái công tác khai thác thủy sản có hiệu quả hơn.
Công tác thông tin ngư trường, nguồn lợi để bà con đi khai thác đúng mùa vụ.
Và đúng cái vùng khai thác có hiệu quả cho một chuyến biển cao hơn.
Phối hợp với các đơn vị như đồn biên phòng, cảng cá để kiểm tra cái việc xuất bến, nhập bến.
Và tiếp tục hướng dẫn cho bà con bảo quản cái sản phẩm hàng hóa để nâng cao cái chất lượng hàng hóa.
Những ngày đầu năm mới, thời tiết tại Quảng Bình đang ủng hộ ngư dân ra khơi.
Đánh bắt, những mẻ lưới đầu năm của ngư dân gặp nhiều may mắn.
Cho nguồn thu lớn là một tín hiệu đáng mừng, hứa hẹn một năm đánh bắt bội thu.